Thưa quý vị, tiếp tục chương trình phiên họp thứ 18 trong phiên làm việc sáng nay, dưới sự điều hành của Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Trần Thanh Mẫn.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến về việc giải trình, tiếp thu, chỉnh lý dự thảo luật khám bệnh chữa bệnh sửa đổi.
Tại phiên họp, Chủ nhiệm Ủy ban về các vấn đề xã hội của Quốc hội Nguyễn Thúy Anh đã báo cáo dự kiến tiếp thu, giải trình và chỉnh lý một số nội dung lớn dự thảo luật khám chữa bệnh sửa đổi.
Theo đó thì luật gồm 12 chương, 123 điều, tăng 3 chương và 32 điều so với luật hiện hành.
Đóng góp ý kiến vào dự thảo luật, Chủ nhiệm Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội quan tâm đến việc bảo đảm an toàn cho người dân khi đến cơ sở y tế khám chữa bệnh.
An ninh trật tự và an toàn cho cơ sở khám chữa bệnh đó, thì không chỉ là cho cái người mà hành nghề thì khám chữa bệnh và một cái người làm việc trong cái cơ sở khám chữa bệnh nữa.
Mà còn phải đảm bảo an toàn cho người dân.
Thời gian qua thì là có hai cái băng nhóm mà khi đã đánh với nhau đâu rồi thì kéo vô bệnh viện, thì là vô trong đó thì chọn nhau trong đó.
Thì hai băng nhóm này là mình không bảo vệ.
Thì là rồi cái việc phòng cháy chữa cháy ở trong đó, trong bệnh viện, vân vân.
Đó, thì do đó là chúng tôi nghĩ là đối tượng cần bảo vệ là người hành nghề, người mà làm việc tại cơ sở chữa bệnh.
Thì cái trong cái điều 114 ghi.
Các đối tượng liên quan khác nữa và người dân thì nó toàn diện hơn.
Chủ nhiệm Ủy ban Quốc phòng và An ninh Lê Tấn Tới cũng cho rằng dự thảo luật chưa quy định rõ đối tượng thực hiện công tác bảo đảm an ninh trật tự tại cơ sở khám chữa bệnh.
Do đó, đề nghị các cơ sở khám chữa bệnh cần phải có lực lượng bảo vệ chuyên trách để thực hiện những biện pháp đó.
Đóng góp một số ý kiến vào dự thảo luật liên quan đến giá dịch vụ khám bệnh, chữa bệnh, điều 110.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ bày tỏ băn khoăn khi.
Lần này có thêm chi phí khác có liên quan đến hoạt động khám bệnh chữa bệnh.
Chủ tịch Quốc hội đề nghị Bộ Tài chính phải xem xét lại vấn đề này.
Chủ tịch Quốc hội đề xuất nên quy định giá dịch vụ gồm những cái gì, tính đúng, tính đủ.
Chính phủ, Bộ Y tế công bố lộ trình tính đúng, tính đủ đối với các dịch vụ khám chữa bệnh bằng bảo hiểm y tế.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đề nghị các cơ quan từ nay đến ngày 24 tháng 12 tiếp tục tiếp thu.
Chỉnh lý dự thảo luật xin ý kiến Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Nếu bảo đảm yêu cầu thì sẽ trình Quốc hội xem xét, thông qua tại kỳ họp bất thường lần thứ hai, dự kiến vào tháng 1 năm 2025.
Vào chiều qua tại Hà Nội, Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an tổ chức buổi gặp mặt đoàn đại biểu Công an Nhân dân.
Dự Đại hội đại biểu toàn quốc Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh lần thứ 12, nhiệm kỳ 2022-2027.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị.
Cùng dự có Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đại hội đại biểu toàn quốc Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh lần thứ 12, nhiệm kỳ 2022-2027 là ngày hội lớn của tuổi trẻ cả nước.
Được tổ chức tại thủ đô Hà Nội từ ngày 14 đến ngày 16 tháng 12 năm 2022.
Trong số 980 đại biểu dự đại hội, lực lượng công an nhân dân có 50 đại biểu đại diện cho hơn 15 vạn đoàn viên thanh niên toàn lực lượng.
Đây là những cá nhân tiêu biểu của thanh niên công an có thành tích xuất sắc trong học tập, công tác chiến đấu, là tấm gương sáng trong học tập, làm theo tư tưởng.
Đạo đức phong cách Hồ Chí Minh và được đoàn viên thanh niên tín nhiệm bầu tham dự đại hội.
Tại đại hội này, đoàn đại biểu Công an Nhân dân sẽ đóng góp trí tuệ nhằm xây dựng hoàn thiện các chủ trương, định hướng lớn trong công tác đoàn.
Phong trào thanh thiếu niên nhiệm kỳ 2022-2027, đề xuất các giải pháp nhằm phát huy hơn nữa vai trò của đoàn viên thanh niên.
Tham gia đảm bảo an ninh trật tự, xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc vững chắc từ cơ sở.
Từ đó góp phần xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu.
Nhiệm vụ trong tình hình mới, lan tỏa hình ảnh đẹp, để lại dấu ấn đậm nét của thanh niên trong toàn xã hội.
Phát biểu tại buổi gặp mặt, Bộ trưởng Tô Lâm ghi nhận, biểu dương sự nỗ lực cố gắng và những thành tích mà các đồng chí đoàn viên thanh niên.
Toàn lực lượng công an nhân dân đã đạt được trong thời gian qua.
Để hoàn thành các nhiệm vụ mà Đại hội đại biểu toàn quốc Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh lần thứ 12 đề ra.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị các đại biểu lực lượng công an nhân dân tích cực, chủ động và tham gia với trách nhiệm cao nhất.
Vào các nội dung theo lịch trình và các hoạt động của đại hội, tập trung nghiên cứu, đóng góp tâm huyết trí tuệ.
Vào việc xây dựng báo cáo chính trị và các văn kiện của đại hội, tham gia có chất lượng.
Thể hiện được trí tuệ và màu sắc riêng của thanh niên lực lượng công an nhân dân.
Sau khi kết thúc đại hội, Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu từng đồng chí đoàn viên thanh niên toàn lực lượng công an nhân dân.
Cần nhận thức rõ nhiệm vụ, trách nhiệm của mình trong việc thực hiện nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị.
Về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới. Tiếp tục nỗ lực phấn đấu hơn nữa trong học tập, công tác, chiến đấu.
Trình độ chuyên môn, khoa học công nghệ và ngoại ngữ, đồng thời chú trọng quan tâm đến lực lượng công an xã, tổ chức các hoạt động hiệu quả, thiết thực.
Nhân dịp kỷ niệm 75 năm ngày Bác Hồ có 6 điều dạy Công an Nhân dân, ngày 11 tháng 3 năm 1948, ngày 11 tháng 3 năm 2023.
Năm ngày thành lập Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh, ngày 26 tháng 3 năm 1931, ngày 26 tháng 3 năm 2023.
Nhân dịp lễ Noel và đón chào năm mới, ngày hôm nay đoàn công tác của Bộ Công an.
Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã đến tòa giám mục giáo phận Phát Diệm.
Huyện Kim Sơn, tỉnh Ninh Bình tặng hoa và chúc mừng Giáng sinh an lành, hạnh phúc, năm mới an khang thịnh vượng.
Đến Tổng Giám mục Nguyễn Năng, Chủ tịch Hội đồng Giám mục Việt Nam, Tổng Giám mục Tổng giáo phận Tp Hcm.
Kiêm giám quản tổng kiêm cả giám toàn tông tòa giáo phận Phát Diệm, các giám mục, linh mục, tu sĩ và giáo dân tại Phát Diệm Kim Sơn.
Tại đây, Thứ trưởng Lương Tam Quang đã thông tin nhanh đến các vị chức sắc tình hình an ninh trật tự.
Và kết quả đấu tranh phòng chống tội phạm của lực lượng công an trong thời gian qua.
Đồng chí nhấn mạnh những kết quả đạt được có sự đóng góp không nhỏ của đồng bào Công giáo cả nước nói chung.
Trong đó có bà con giáo dân giáo phận Phát Diệm.
Đồng chí Thứ trưởng Bộ Công an bày tỏ sự vui mừng trước việc các vị chức sắc, chức việc và bà con giáo dân.
Đã có nhiều đóng góp trên tinh thần đường hướng hành đạo, đồng hành cùng dân tộc, gắn bó với dân tộc.
Để xây dựng và phát triển kinh tế xã hội, giữ gìn tốt an ninh trật tự.
Thứ trưởng cũng mong muốn thời gian tới các vị chức sắc chức việc và đồng bào Công giáo.
Tiếp tục đoàn kết cùng nhân dân cả nước thực hiện tốt chủ trương đường lối của Đảng.
Chính sách pháp luật của nhà nước, phát huy tinh thần kính Chúa yêu nước.
Cùng nhau chung sức đồng lòng xây dựng quê hương đất nước Việt Nam đoàn kết, hùng mạnh.
Thay mặt chức sắc và bà con giáo dân giáo phận Phát Diệm, Tổng giám mục Nguyễn Năng.
Chủ tịch Hội đồng Giám mục Việt Nam chân thành cảm ơn Thứ trưởng Lương Tam Quang và đoàn công tác.
Đã đến thăm chúc mừng Tòa Giám mục Giáo phận Phát Diệm, đồng thời đánh giá cao công tác bảo đảm an ninh trật tự.
Của lực lượng công an trong năm 2022 và khẳng định thời gian tới với chức trách của mình.
Sẽ tiếp tục vận động giáo dân thực hiện tốt các phong trào thi đua yêu nước.
Tích cực tham gia giữ gìn an ninh trật tự, chung tay phát triển kinh tế xã hội.
Cùng nhau đoàn kết xây dựng quê hương đất nước ngày càng giàu đẹp văn minh.
Tại Hà Nội vào sáng ngày hôm nay, Đại hội đại biểu toàn quốc Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Lần thứ 12, nhiệm kỳ 2022-2027 đã tiến hành phiên thứ nhất, phiên khai mạc.
Với sự tham dự của 981 đại biểu, đại diện cho hơn 22 triệu đoàn viên thanh niên Việt Nam trong và ngoài nước.
Tại phiên làm việc thứ nhất.
Các đại biểu tham dự đại hội đã biểu quyết thông qua chương trình đại hội, nội quy, quy chế đại hội.
Đại hội cũng thống nhất thông qua danh sách đoàn chủ tịch đại hội gồm 19 đồng chí.
Đoàn thư ký đại hội gồm 5 đồng chí, ban thẩm tra tư cách đại biểu gồm 5 đồng chí.
Đại hội cũng nghe trình bày tờ trình báo cáo chính trị, tóm tắt báo cáo kiểm điểm Ban Chấp hành Trung ương Đoàn khóa 11.
Báo cáo sửa đổi bổ sung điều lệ đoàn khóa 11.
Với khẩu hiệu hành động "Tuổi trẻ Việt Nam, khát vọng, tiên phong, đoàn kết, bản lĩnh, sáng tạo".
Đại hội đoàn toàn quốc lần thứ 12 là sự kiện chính trị quan trọng của tuổi trẻ Việt Nam.
Thể hiện khát vọng, ý chí của đoàn viên thanh niên đối với sự nghiệp xây dựng, bảo vệ Tổ quốc.
Đồng thời đánh dấu sự nỗ lực thành tựu cơ bản của tổ chức đoàn và phong trào thanh thiếu nhi trong 5 năm qua.
Là nòng cốt trong phong trào tuổi trẻ xung kích bảo vệ Tổ quốc.
Tuổi trẻ Công an Nhân dân luôn giữ vững vai trò tiên phong của mình.
Góp phần không nhỏ trong việc thực hiện khẩu hiệu hành động tuổi trẻ Việt Nam khát vọng, tiên phong, đoàn kết, bản lĩnh, sáng tạo.
Mà Đại hội đoàn toàn quốc lần thứ 12 đề ra.
Và một trong những nội dung quan trọng đó là chuyển đổi số.
Mỗi thanh niên công an nhân dân thực sự đã trở thành một chiến sĩ xung kích trên mặt trận chuyển đổi số quốc gia.
Góp phần tô thắm thêm truyền thống anh hùng vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Từ sáng sớm, rất đông người dân có mặt tại Cục Quản lý xuất nhập cảnh Bộ Công an.
Thủ tục hành chính đều được giải quyết một cách nhanh chóng với sự hướng dẫn làm hộ chiếu trực tuyến của các cán bộ chiến sĩ tại đây.
Thông qua các video minh họa.
Hôm nay tôi đến đây với định đăng ký làm hộ chiếu trực tuyến ở đây.
Tuy nhiên là sau khi được cán bộ trực tiếp hướng dẫn cũng như là cho xem video hướng dẫn.
Thì tôi thấy cái việc đăng ký làm hộ chiếu online.
Tại nhà nó rất là tiện lợi, giúp mình vừa tiết kiệm được thời gian, công sức cũng như là chi phí.
Trong 2 năm vừa qua, Đoàn Thanh niên Cục Quản lý xuất nhập cảnh đã xây dựng thành công hai ứng dụng trên nền tảng di động.
Cẩm nang hợp tác quốc tế và xuất nhập cảnh Việt Nam.
Đây là hai công trình chuyển đổi số được tạo nên nhằm phục vụ cán bộ chiến sĩ và người dân.
Giúp họ có thể nghiên cứu nhiều thông tin về thanh niên và các văn bản quy phạm pháp luật trong lĩnh vực xuất nhập cảnh.
Đây được coi là sổ tay điện tử.
Hữu ích đối với tất cả mọi người.
Chưa bao giờ người dân lại có thể làm hộ chiếu tại nhà mà không cần phải đến cơ quan chức năng.
Cũng như không cần phải gặp mặt và tiếp xúc bất cứ một ai.
Và sau đó thì chỉ từ 5 đến 8 ngày làm việc sẽ được gửi về nhà.
Đấy là một trong những cái thành tích tiêu biểu của lực lượng quản lý xuất nhập cảnh trong thời gian qua.
Mà có sự đóng góp không nhỏ của lực lượng đoàn viên thanh niên.
Để cho cái việc mà chuyển đổi số được diễn ra tích cực.
Thì cái điều quan trọng nhất là phải tuyên truyền.
Thay đổi thói quen sử dụng dịch vụ công của người dân.
Những công trình chuyển đổi số của Cục Quản lý xuất nhập cảnh.
Chỉ là hai trong rất nhiều những mô hình sáng tạo do Đoàn Thanh niên Bộ Công an xây dựng.
Đoàn thanh niên Bộ Công an đã quyết liệt hành động.
Khẳng định vai trò tiên phong, nòng cốt và quyết tâm chính trị.
Trong quá trình chuyển đổi số công tác quản lý dân cư.
Đặc biệt, thể hiện qua việc triển khai đề án 06.
Một nhiệm vụ quan trọng, phức tạp, có tính lan tỏa cao.
Lợi ích thiết thực, hiệu quả phục vụ chuyển đổi số quốc gia. Nhiệm kỳ này thì thanh niên công an có một cái điểm nhấn rất là lớn, đó chính là sự sáng tạo với tinh thần chuyển đổi số, và đặc biệt là năm 2022 thì tuổi trẻ công an nhân dân đã có hàng trăm công trình thanh niên sáng tạo trẻ và đặc biệt là ứng dụng khoa học công nghệ, ứng dụng kỹ thuật số để góp phần thực hiện hiệu quả cái nhiệm vụ chính trị, công tác đấu tranh bảo đảm an ninh quốc gia, bảo vệ trật tự xã hội đã.
Giúp cho người dân thuận tiện hơn, gọn gàng hơn, đơn giản hơn và đó sẽ là cái nền tảng quan trọng để chúng tôi cụ thể hóa.
Cái định hướng của Đảng ủy Công an Trung ương trong cái việc thực hiện.
Chủ trương về chuyển đổi số trên lĩnh vực công tác công an.
Với những nỗ lực đổi mới quyết tâm của Đoàn Thanh niên Bộ Công an.
Trong chuyển đổi số quốc gia sẽ được hưởng ứng đón nhận một cách tích cực.
Từ các bộ ngành địa phương và người dân.
Tuổi trẻ Công an Nhân dân sẽ tiếp tục phát huy những kết quả đã đạt được.
Khắc phục những hạn chế, vượt qua khó khăn, thách thức.
Để trở thành người chiến sĩ sung kích trên mặt trận.
Đổi số tiếp tục nêu cao và làm tô thắm thêm phẩm chất cao đẹp.
Của người chiến sĩ công an nhân dân vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Xứng đáng với niềm tin yêu của Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Và chiều nay tại Hà Nội, Cục Truyền thông Công an Nhân dân Bộ Công an.
Đã có buổi tiếp và làm việc với phòng tuyên truyền của Cơ quan Cảnh sát Quốc gia Hàn Quốc.
Tại buổi làm việc, đại diện Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Đã thông báo tới phòng tuyên truyền của cơ quan cảnh sát quốc gia Hàn Quốc về.
Năng, nhiệm vụ quản lý, chỉ đạo hoạt động báo chí xuất bản trong Công an Nhân dân.
Cục Truyền thông Công an Nhân dân đã chủ động làm tốt công tác thông tin tuyên truyền.
Tích cực chỉ đạo các cơ quan báo chí Công an Nhân dân sản xuất các chương trình.
Tác phẩm, ấn phẩm báo chí đáp ứng nhu cầu của khán thính giả, độc giả.
Tạo hiệu ứng cao trong xã hội, góp phần định hướng dư luận xã hội.
Bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng, bảo vệ an ninh trật tự, cuộc sống bình yên của nhân dân.
Xây dựng hình ảnh đẹp của người chiến sĩ công an.
Thời gian tới, đơn vị sẽ tập trung đầu tư xây dựng hệ thống truyền thông theo hướng hiện đại.
Đa phương tiện, ứng dụng công nghệ số, trí tuệ nhân tạo.
Đại diện phòng tuyên truyền của Cơ quan Cảnh sát Quốc gia Hàn Quốc mong muốn thời gian tới.
Hai bên sẽ có nhiều cơ hội hợp tác, chia sẻ kinh nghiệm để cùng nhau phát triển nhanh, mạnh hơn.
Làm sâu sắc hơn mối quan hệ giữa Bộ Công an Việt Nam và Cơ quan Cảnh sát Quốc gia Hàn Quốc.